Phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV. Thưa quý vị, sự ra đời và phát triển của các sàn thương mại điện tử đã dịch chuyển cách giao và nhận hàng. Cùng với sự bùng nổ của mua sắm trực tuyến thì việc giao dịch không tiếp xúc đã trở thành tất yếu khi mà với khối
Thưa quý vị, việc người giao và nhận hàng chủ động giao dịch kết nối qua một đơn vị trung gian mà không cần người thứ ba trông giữ.
Đã giúp tiết kiệm thời gian, nhân lực, đem đến những thuận lợi và tiện ích như thế nào?
Quý vị hãy cùng theo chân phóng viên của chúng tôi để tìm hiểu về giải pháp này.
Và ngay bây giờ hãy cùng với tôi để có thể đi nhận món hàng khi nãy nhé.
Vâng, thưa quý vị, chỉ với một thao tác rất là đơn giản và nhanh gọn thì tôi cũng có thể lấy được món đồ của mình.
Và quả thật là việc giao nhận hàng một cách tự động đã mang lại rất nhiều lợi ích.
Nhiều người gặp khó khăn trong việc thu xếp để nhận hàng hóa.
Bởi không phải ai cũng có thể chủ động về thời gian và nhận hàng ngay khi được giao đến.
Việc để đồ ship ở sảnh chung cư hay khu vực sảnh văn phòng hiện nay khá phổ biến.
Nhiều ban quản lý đã bố trí bàn hoặc khu vực chung để đặt đồ tại đây.
Tuy nhiên, xuất phát từ thực tế vốn là sự trao đổi tự nguyện giữa người giao và người nhận.
Việc quản lý và kiểm soát những món đồ này vẫn là nỗi băn khoăn của nhiều người.
Khi tình trạng bị mất mát hoặc thất lạc hàng hóa thường xuyên xảy ra.
Chính vì vậy, việc xuất hiện những tủ gửi đồ thông minh tự động này.
Trở thành một giải pháp được đón nhận từ cả người giao và người nhận.

Đặt hàng online thì đôi khi shipper giao đến mà mình không ở nhà.
Thì anh ấy để đồ ở tủ ở bên ngoài.
Đôi khi mình về thì nó rất dễ bị thất lạc hoặc là mình rất là khó tìm.
Nhưng mà nếu bây giờ nhờ có tủ đồ thông minh thì mình chỉ cần gửi mã khóa đến.
Mà shipper để đồ vào đấy thì lúc về mình sẽ rất là dễ tìm và không sợ bị thất lạc.
Mình không ở nhà trên 24 trên 24 được ấy.
Nên là tủ gửi đồ rất là thuận tiện.
Khi mà mình không ở nhà mà ship hàng đến thì không nhờ ai lấy được.
Nhiều khi nhờ các bạn đấy giao lại cũng khó.
Nên là nó rất là thuận tiện cho việc là mình có thể nhận được đồ mà khi không ở nhà.
Thưa quý vị, việc mua hàng trực tuyến và giao dịch qua sàn thương mại điện tử phổ biến như hiện nay.
Thì đây là một trong những giải pháp rất là hữu ích đối với cả bên nhận và bên giao.
khi mà cả hai bên được giao được đồ
Đều có thể chủ động hơn về mặt thời gian mà vẫn đảm bảo vẹn toàn cho hàng hóa.
Và với những tiện ích mang lại thì giải pháp tủ gửi đồ thông minh.
Còn thể hiện rõ tính ứng dụng rộng rãi, hữu ích không chỉ đối với những người mua hàng trực tuyến.
Thực hiện kế hoạch số 31 KHCTD ngày 31 tháng 10 năm 2000.
Của Hội Chữ thập đỏ quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Về thực hiện thí điểm chuyển đổi số trong hoạt động chữ thập đỏ.
Với tên gọi Giải pháp giao nhận thông minh trong lĩnh vực từ thiện.
Nhân dịp kỷ niệm 77 năm ngày thành lập Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Hội Chữ thập đỏ quận 1 đã phối hợp cùng công ty cổ phần Santa.
Thực hiện chương trình vận động từ thiện xã hội với chủ đề Thương già yêu trẻ.
Với hoạt động kêu gọi quyên góp sách và vật phẩm hỗ trợ cho hoàn cảnh khó khăn.
Thông qua việc giao nhận vật phẩm tại các tủ đồ thông minh Santa Pocket.
Các tổ này được đặt tại nhiều điểm trong khu vực Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tạo nhiều thuận lợi cho người trao tặng.
Hưởng ứng chương trình mục tiêu chuyển đổi số của.
Quốc gia thì chúng tôi thí điểm cái mô hình trong công tác từ thiện.
Là phối hợp với công ty cổ phần Santa sử dụng các hệ thống tủ hiện có của Santa.
Thì những cái nhà hảo tâm khi mà trước đây họ muốn tặng quà cho những người khó khăn.
Thì họ phải đến trực tiếp Hội Chữ thập đỏ quận 1.
Thì bây giờ họ có thể đến những cái tủ ở những cái địa điểm nào mà thuận lợi nhất.
Họ gửi quà vào đó.
Và chúng tôi có cái đội tình nguyện viên sẽ đến các cái tủ đó để mà nhận các cái vật phẩm được tặng.
Trước mắt ở cái giai đoạn thí điểm này đó thì tôi tin rằng cái việc ứng dụng hệ thống tủ thông minh này.
Sẽ tiết kiệm được chi phí cũng như là thời gian của các nhà hảo tâm.
Đồng thời đó là ứng dụng chuyển đổi số đó thì chúng tôi sẽ lan tỏa ra thông qua hệ thống app cũng như là mạng xã hội.
Nhiều người sẽ biết đến các hoạt động về từ thiện thì sẽ có sự kết nối gắn kết.
Đồng hành cùng với Hội Chữ Thập Đỏ quận 1 để mang đến giống như là một cái kênh, một cái cầu nối.
Để những cái mạnh thường quân giống như là những người như chúng ta nè, muốn trao đi những món quà.
Đến những cái hoàn cảnh khó khăn nhưng mà mình không biết là trao cho ai và đơn vị nào uy tín.
Thì bây giờ thông qua cái tủ Santa, mọi người có thể tặng quà vào đó, chọn cái đơn vị từ thiện nào mà mình tin tưởng.
Và có thể trao tận tay các món quà đến cho những cái người mà khó khăn.
Hiện tại thì Santa đã mở rộng là 26 điểm trên Hồ Chí Minh và ra mắt thị trường là 85 tủ.
Bao gồm là chung cư, quán cà phê và tòa nhà văn phòng.
Thì trong tương lai năm sau thì Santa trông đợi là mình có thể mở thêm được, ra mắt thêm thị trường thêm được 120 tủ nữa.
Và mở thêm nhiều kênh như là trường học hay là những cái địa điểm công cộng để cho nhiều người được sử dụng nhiều hơn.
Bằng cái công nghệ là IoT hiện đại.
Thì kết nối giữa cái mã QR trên tủ với lại cái ứng dụng điện thoại.
Thì tất cả những cái thao tác giao nhận nó diễn ra vô cùng là đơn giản, bảo mật cũng như là an toàn nữa.
Thì shipper chỉ cần là quét cái mã QR trên tủ, sau đó là bấm vô là gửi hàng rồi nhập số điện thoại người nhận.
Là xong rồi bỏ là ngăn tủ sẽ mở ra, mình bỏ hàng vô.
Thì người nhận lúc đó sẽ nhận được một cái tin nhắn thông báo là có kiện hàng đặt tại đâu, ngăn số mấy.
Thì người nhận cũng sẽ mở app ra, quét mã QR trên tủ.
Và ngăn tủ mở ra rồi nhận hàng.
Nên rất là đơn giản.
Mọi thao tác chỉ diễn ra trên cái điện thoại di động thôi.
Mọi cái thông tin nó sẽ thông qua một cái số điện thoại của người nhận.
Chỉ có số điện thoại mà shipper gửi vào thì cái người nhận đó mới quét được cái mã QR để mở cái kiện hàng của họ mà thôi.
Tức là nếu như mà người khác không có cái số điện thoại đó, không có cái điện thoại đó thì chắc chắn sẽ không mở được tủ.
Cái tủ này thì em thấy rất là tiện lợi.
Bởi vì một ngày của em thì em giao khá là nhiều đơn, 3 đến 40 đơn.
Và khi mà mình gọi họ khách xuống thì.
Đối với những cái tòa nhà văn phòng như chung cư.
Thì mình phải đợi mất thời gian rất là lâu để họ có thể họ đi xuống họ nhận hàng.
Và ví dụ như có cái tủ này đi.
Thì khi mà mình trước khi đến mình chỉ cần báo cho khách là em sẽ gửi vào cái tủ này.
Và khách sẽ đến và mở tủ.
Thì em thấy cái gói hàng của mình, gói hàng của khách hàng sẽ được đảm bảo an toàn, không bị mất.
Và có thể em mong cái mô hình này có thể được nhân rộng hơn.
Để chúng em shipper tụi em có thể đỡ phải khổ, có thể một ngày giao được nhiều đơn hơn.
Thao tác trên để thực hiện tủ.
Thì cũng khá là đơn giản.
Cần quét và nhập cái tên của số điện thoại của người nhận là khách hàng có thể nhận được rồi.
Nên đối với người lớn tuổi hơn thì cũng sẽ dễ dàng và gửi đặt nhận cái đơn hàng như này.
Đối với tôi thì mô hình hộp tủ đựng đồ này cũng khá là tiện dụng và tính bảo mật rất là cao.
Thì thường hai tính năng chính mà tôi sử dụng là nhận hàng và tự thuê tủ.
Thì khi mà nhận hàng, nếu mà lúc đó tôi không thể nhận ngay lập tức.
Thì cũng có thể ủy quyền cho bạn bè hoặc người thân xuống nhận.
Thì cũng rất là hay.
Hoặc là khi mà mình nhận hàng mà mình chưa thể cất liền về nhà hay là sau đó.
Thì mình cũng có thể tự thuê tủ để tự giữ hàng cho mình.
Sau đó khi nào thuận tiện thì mình sẽ lấy sau.
Khi mà gói hàng được ship tới thì mỗi ngăn tủ sẽ đựng một kiện hàng.
Và nó không nó tránh được cái tình trạng mà giảm thiểu khả năng mất hàng hoặc là cầm nhầm hàng của người khác.
Thì cũng rất là hay.
Và tôi cũng hy vọng là mô hình này sẽ được phát triển và nhân rộng hơn trong tương lai.
Để hỗ trợ nhiều hơn cho việc giao nhận của shipper cũng như là của người sử dụng tủ.
Thưa quý vị.
Dù tiện lợi như vậy nhưng các tủ đồ này mới chỉ đang xuất hiện chủ yếu ở các khu chung cư.
Với những ứng dụng và tiện ích của hệ thống giao dịch không tiếp xúc.
Như chúng ta đã thấy.
Chắc hẳn trong thời gian tới, những chiếc tủ thông minh này sẽ được quan tâm và triển khai ngày một rộng rãi.
Trở thành một giải pháp hữu hiệu trong nhịp sống đầy hối hả và bận rộn hiện nay.
Đến đây chương trình Nhịp sống số tuần này của chúng tôi cũng xin được khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả trong chương trình Nhịp sống số tuần sau trên kênh ANTV.